Dư luận quốc tế tiếp tục có những đánh giá tích cực về chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đến Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
Giới phân tích nhận định chuyến thăm diễn ra trong 3 ngày qua không chỉ là cơ hội để Việt Nam khẳng định.
Tầm quan trọng của mối quan hệ với Hoa Kỳ mà còn nhấn mạnh tính tiên phong của Việt Nam trong ASEAN.
Ông Anthony Nelson, giám đốc tập đoàn Albright Stanbridge, nguyên giám đốc phụ trách các vấn đề về Việt Nam.
Thuộc Hội đồng Kinh doanh Mỹ ASEAN đánh giá rằng chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Mang tính biểu tượng cao, chứng tỏ Mỹ công nhận vai trò lãnh đạo của Việt Nam trong cấu trúc khu vực.
Là cơ hội để Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh tính tiên phong của Việt Nam trong ASEAN.
Và vai trò của Việt Nam như một đối tác kinh tế, an ninh chủ chốt của Hoa Kỳ.
Tổng thống Donald Trump đã có liên hệ với một số nhà lãnh đạo Đông Nam Á. So it's important now, as we enter a new administration that's
Nhưng chuyến thăm đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới Mỹ còn là chuyến thăm đầu tiên.
Của lãnh đạo một nước ASEAN kể từ khi Mỹ có chính quyền mới.
Do đó, chuyến thăm có ý nghĩa thực sự quan trọng và mang tính biểu tượng cao.
Là cơ hội để Thủ tướng nhấn mạnh tính tiên phong của Việt Nam trong ASEAN.
Và vai trò của Việt Nam như một đối tác kinh tế an ninh chủ chốt của Hoa Kỳ. And to really secure the interest of President
Chuyến thăm chứng tỏ Mỹ công nhận vai trò lãnh đạo của Việt Nam trong cấu trúc khu vực.
Đây cũng là thời điểm để xây dựng một khuôn khổ cho các công việc trong năm.
Cũng như trong suốt nhiệm kỳ của chính quyền.
Cũng đồng quan điểm, ông Murray Hiebert.
Cố vấn cấp cao kiêm giám đốc phụ trách Đông Nam Á của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS.
Đánh giá chuyến thăm có ý nghĩa lớn trong bối cảnh nước Mỹ vừa có sự thay đổi về chính quyền.
Quan hệ Việt Nam Mỹ đã được cải thiện đáng kể trong mấy năm gần đây.
Không chỉ trong chuyến thăm lần này mà hai lãnh đạo còn có dịp gặp lại nhau lần thứ hai.
Khi ông Trump tới Việt Nam dự hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 tới.
Tôi cho rằng mọi việc đang diễn biến rất tốt.
Trong khi đó, bà Margot Donner.
Người sáng lập kiêm giám đốc điều hành dự án hai phía.
Một chương trình hòa giải xoa dịu nỗi đau chiến tranh của Mỹ.
Bày tỏ vui mừng khi chứng kiến hai nước đang xích lại sau hơn 40 năm kết thúc chiến tranh.
Cho thấy quan hệ song phương Việt Nam Mỹ đang ngày càng vững mạnh và sâu sắc hơn.
Đây cũng được coi là một bước đi tiếp theo để giúp Việt Nam có thể tìm hiểu rõ hơn.
Các ý định về kinh tế và chiến lược của Mỹ đối với Việt Nam.
Qua đó tạo đà giúp phát triển hơn nữa quan hệ song phương trong thời gian tới.